Tại Hà Nội, tạp chí Kiến trúc, Hội Kiến trúc sư Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phát động cuộc thi thiết kế cột mốc km số 0.
Biểu tượng văn hóa quốc gia, điểm đến du lịch quan trọng trong không gian khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cuộc thi dành cho các đơn vị tư vấn, thiết kế, trường và viện nghiên cứu văn hóa mỹ thuật, kiến trúc.
Công dân Việt Nam là các nhà điêu khắc, họa sĩ, kiến trúc sư, sinh viên chuyên ngành văn hóa, mỹ thuật, kiến trúc.
Tác phẩm dự thi đề xuất phương án thiết kế cột mốc km 0 Hồ Hoàn Kiếm tại một trong ba vị trí do ban tổ chức cung cấp.
Tác phẩm phải thể hiện cột km là công trình đặc biệt, thể hiện chỉ dấu địa lý có tính biểu tượng cao, vừa hiện đại nhưng vẫn mang bản sắc văn hóa.
Lịch sử Thăng Long Hà Nội, ngàn năm văn hiến. Lễ tổng kết, trao giải thưởng và triển lãm dự kiến diễn ra vào ngày 15 tháng 7 năm 2020.